Những ngày gần đây, tại thôn đồng bào dân tộc Mông thôn Nà Cóc, xã Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Đã xuất hiện dịch viêm gan virus A với tổng số 71 người bị mắc bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh đang có chiều hướng lây lan phức tạp.
Các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện các giải pháp để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Dịch bệnh viêm gan virus A bắt đầu xuất hiện ở thôn đồng bào người Mông Nà Cóc, xã Bình An vào ngày 22 tháng 9.
Sau đó lây lan ra các xã khác.
Đến nay, toàn huyện Lâm Bình có 6 xã phát hiện có người bị mắc viêm gan virus A.
Trong đó, xã Bình An có 71 người, xã Lăng Can có 2 người, xã Thổ Bình có 2 người, xã Phúc Yên, Khuân Hà, Xuân Lập.
Mỗi xã phát hiện có một người bị mắc viêm gan virus A.
Đa phần, những người mắc bệnh đều có quan hệ họ hàng với một số gia đình ở thôn Nà Cóc, xã Bình An.
Nguồn gốc lây bệnh thì qua nắm tình hình thì là thấy là có một cái chị đi ăn cưới ở bên Bắc Mê, Hà Giang.
Về thì là vì là cái đặc thù của cái này là từ khi nó nhiễm bệnh đến khi nó phát bệnh là nó từ 15 đến 45 ngày.
Nên là khi mà nó nhiễm từ cái chị mà lây cho những người thân trong gia đình thì cái thời gian ủ bệnh thì là không biết.
Nhưng đến khi mà nó phát bệnh ra, biết được cái điều đó thì là nó đã lây sang những người khác ở trong gia đình rồi.
Còn đường lây của nó thì chủ yếu qua đường ăn uống.
Phân, rồi là nước sinh hoạt.
Trước tình hình trên, để khoanh vùng dập dịch viêm gan virus A, Bệnh viện Đa khoa huyện Lâm Bình bố trí khu chữa bệnh cách ly cho bệnh nhân nhập viện phát hiện bị bệnh viêm gan virus A.
Thực hiện phun thuốc khử trùng bằng Chloramin B25%, Pomefrin 50 EC tại những nơi phát hiện người mắc bệnh.
Nhất là cách ly bệnh nhân ra một cái khu khác. Hai nữa là về cái vấn đề khử trùng. Đây chúng tôi đã khử trùng bằng cách là thứ nhất là cái chất thải bệnh nhân là cho xuống những cái cho vào cái bồn cho nó khử.
Hai nữa là thường ngày dùng cái cloramin B là lau xuống để mà cho bệnh nhân là ăn uống riêng, là không liên quan gì kể cả nước uống, ăn uống là một khu riêng.
Huyện đã họp và tổ chức phun thuốc khử trùng.
Phun ở thôn Nà Cóc, phun ở xung quanh gần hết các cái thôn bản của xã Bình An.
Về đây là phun ở trung tâm huyện, khu vực trường, khu vực trung tâm huyện, các thôn bản mà có học sinh trọ ở đó.
Cùng với đó, huyện Lâm Bình đang phối hợp với đoàn công tác Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Tuyên Quang.
Thực hiện kiểm tra, giám sát công tác phòng, chống dịch và trực tiếp nắm bắt tình hình dịch bệnh tại các hộ gia đình có người mắc bệnh.
Hạn chế việc đi lại của người dân vào thôn.
Nà Cóc, nơi xuất hiện ổ dịch, thực hiện tốt vệ sinh môi trường, nguồn nước, chất thải của người bệnh.
Cách ly người bệnh với người lành, không dùng chung bát đĩa với những người bị viêm gan virus A.